Thưa quý vị, cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 đang phát triển nhanh và quét qua tất cả các lĩnh vực.
Các ngành nghề và thị trường lao động cũng không đứng ngoài xu thế đó.
Tuy nhiên, với thực trạng lao động hiện nay của nước ta, rất nhiều vấn đề đang được đặt ra.
Nhằm mục đích đưa lao động Việt đáp ứng được và tốt nhu cầu của thị trường trong thời kỳ đổi mới.
Trường Cao đẳng Kinh tế Kỹ thuật Vĩnh Phúc là cơ sở đào tạo nghề lớn tại tỉnh này.
Hiện với gần 200 giảng viên cho rất nhiều ngành học với số lượng sinh viên khá đông đảo.
Trường đang dần dần đáp ứng tiêu chuẩn ban đầu cho đội ngũ lao động thời kỳ mới, ứng dụng công nghệ trong lao động.
Đây là những lớp học được ứng dụng khá nhiều công nghệ, cho phép sinh viên tiếp cận với các kiến thức mới.
Hào hứng, chăm chú tiếp thu, truyền dạy kiến thức là điều người ta dễ nhận thấy.
Những mô hình hiện đại thay thế cho các máy móc lạc hậu thường thấy ở các cơ sở đào tạo.
Tuy nhiên, với tiêu chuẩn của công nghiệp 4.0 thì cơ sở vật chất hiện tại của trường vẫn chưa đạt.
Dây chuyền công nghiệp của các doanh nghiệp nó luôn luôn đổi mới và nó luôn luôn thay đổi.
Về phía các nhà trường thì chỉ có trang bị được những cái thiết bị cơ bản nhất.
Và để nó đáp ứng được các em về kỹ năng nghề thôi.
Thế còn đáp ứng được các doanh nghiệp thì nó hơi khó.
Thực tế, Vĩnh Phúc là tỉnh có nhiều doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài trong nước hoạt động.
Do đó, lượng lớn lao động phổ thông trong và ngoài tỉnh được tuyển dụng làm việc.
Đó cũng là lý do khiến các đánh giá về chất lượng lao động nói chung thấp.
Các doanh nghiệp bây giờ thì cái lượng người ta tuyển cái lao động phổ thông khá là cao.
Cái tỷ lệ lao động mà không qua đào tạo khá cao.
Đấy, chính cái tỷ lệ không qua đào tạo đó nó ảnh hưởng đến chất lượng lao động.
Chúng tôi rất là mong muốn là cũng là thu hút đầu tư để phát triển kinh tế xã hội của tỉnh cũng như là của quốc gia.
Thì nhà nước cũng phải có chính sách làm nào đó để cho lực lượng lao động đứng trong nhà máy.
Phải được qua đào tạo, dù ngắn hạn hay dài hạn.
Theo kết quả điều tra vào năm 2017, Viện Khoa học Lao động và Xã hội, tỷ lệ lao động qua đào tạo của nước ta là.
Trong đó tỷ lệ lao động qua đào tạo từ 3 tháng trở lên có bằng chứng chỉ là 21.
Tỷ lệ lao động là công nhân kỹ thuật không có bằng chứng chỉ là 16,36%.
Nếu tính theo tiêu chuẩn quốc tế phân loại công việc theo kỹ năng.
Từ số liệu điều tra của Tổng cục Thống kê thì có khoảng 11,51% lao động Việt Nam có kỹ năng cao.
Khoảng 50,65% lao động có kỹ năng trung bình và hơn 36,67% thuộc kỹ năng thấp.
Nói cách khác, khoảng 63% lao động được xếp loại có kỹ năng trung bình trở lên.
Do được đào tạo từ trường lớp hoặc được đào tạo tại nơi làm việc.
Phó chủ nhiệm Ủy ban về các vấn đề xã hội của Quốc hội Bùi Sỹ Lợi nhận định.
Khi bước vào cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Mà bản chất lực lượng lao động của chúng ta như thế này thì sẽ gặp thách thức rất lớn.
Con số này cho thấy chất lượng lao động nước ta hiện nay còn rất thấp.
Chưa đáp ứng yêu cầu phát triển kinh tế, cơ cấu ngành nghề đào tạo còn nhiều bất cập.
Thiếu lao động trình độ cao, hệ thống giáo dục hướng nghiệp.
Đào tạo nghề chưa đáp ứng được nhu cầu thị trường lao động.
Hiện nay thì cái nền công nghiệp của chúng ta còn sử dụng công nghệ tương đối thấp.
Trình độ công nghệ tương đối thấp, vì vậy mà cái lực lượng lao động ấy, tay nghề cao là.
Còn rất là nhiều, không có thiếu, chủ yếu là lao động còn giản đơn và tay nghề thấp.
Và chính vì vậy khi mà cái cuộc cách mạng công nghiệp có những cái thay đổi.
Cái tự động hóa rồi sử dụng cái người máy robot nhiều hơn.
Thì cái nguy cơ người lao động bị mất việc làm và buộc phải chuyển đổi việc làm sẽ rất là lớn và rất nhiều.
Đặc biệt ở trong những ngành sử dụng nhiều lao động như dệt may, da giày.
Chất lượng lao động thấp.

Chính là nguyên nhân làm năng suất lao động Việt Nam thấp.
Thua xa với nhiều nước trên thế giới và trong khu vực.
Đặc biệt, trước thực tế lao động phổ thông tại các doanh nghiệp đang bị máy móc dần thay thế.
Và yêu cầu kỹ năng lao động ngày càng cao trước cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cho rằng.
Cơ cấu lao động theo trình độ của Việt Nam là hình thắt ở giữa.
Nhưng cơ cấu lao động của thị trường Việt Nam lại đúng với mô hình của các nước đang phát triển hình chóp.
Thời gian tới cần cải cách hệ thống giáo dục.
Bao gồm cả hệ thống phổ thông, dạy nghề trên đại học.
Mặt khác, ngành lao động thương binh và xã hội cần đẩy mạnh đào tạo.
Đối với 32 triệu lao động chưa có bằng cấp.
Thực tế, cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 có tác động hai mặt với thị trường lao động.
Một mặt nâng cao năng suất, chất lượng dẫn đến hiệu quả kinh tế cao hơn.
Mặt khác là liên quan trực tiếp đến người lao động.
Tạo sự đào thải khi máy móc hóa quá trình sản xuất.
Tổ chức Phát triển và Hợp tác Kinh tế OECD cảnh báo.
Cuộc cách mạng tự động hóa sẽ lấy đi việc làm của 66 triệu người lao động.
Tại các nước phát triển trong những năm tới.
Đáng chú ý, Việt Nam là một trong những nước chịu ảnh hưởng nhiều nhất.
Từ cách mạng công nghiệp.
Theo OECD, cứ 7 người lao động tại 32 nước phát triển mà OECD tiến hành nghiên cứu.
Thì có một người cần được hỗ trợ đào tạo kỹ năng mới.
Do những công việc hiện nay của họ sẽ được thay thế bằng robot hoặc hệ thống tự động hóa.
Thực tế này đang buộc chính các doanh nghiệp và người lao động.
Phải chủ động thay đổi để thích ứng.
Nếu không muốn bị đào thải.
Công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ Cosmos là một công ty hoạt động.
Trong lĩnh vực sản xuất các thiết bị cơ khí lắp ráp cho các động cơ.
Do đó, việc ứng dụng các công nghệ hiện đại vào hoạt động sản xuất kinh doanh.
Đáp ứng yêu cầu của khách hàng và tình hình mới là điều tất yếu.
nếu không được ứng dụng bằng các công nghệ thật tối tục video
Chân tay thì tôi thấy thì cái bản thân tôi thì cái công nghệ đấy thì hầu như ở dưới chúng tôi cũng đều được đào tạo lương cao.
Theo cái mức phát triển của công ty và của xã hội.
Bây giờ công ty cũng rất là chú trọng và cũng đầu tư rất nhiều máy móc hiện đại.
Tôi là một người lao động trực tiếp thì thứ nhất là để kịp với 4.0 hiện đại này.
Thì ngoài mình tự nâng cao được cái kỹ năng của bản thân lên.
Và học hỏi thêm những cái phần về những cái kỹ năng chuyên sâu để đáp ứng được cái công việc.
Công ty mình trang bị có rất nhiều, có một tủ sách, có rất nhiều cái kiến thức ở trên đấy.
Thì chúng tôi đều đăng ký tham gia mượn sách ở trên đấy để tham khảo. Sau.
Trình độ hiện tại của mình bây giờ mà nó sẽ có nghĩa là giảm cái cơ hội có những công ăn việc làm đối với những công nghệ cao.
Thì qua đây thì qua đó thì bọn em cũng.
Phải tự thân vận động là phải tự học hỏi thêm.
Còn là công ty cũng có được tạo điều kiện.
Mặc dù không chỉ công ty mà bản thân mỗi người lao động không ngừng học tập và rèn luyện để nâng cao tay nghề.
Song khó khăn trong việc đối mặt với các thách thức của thị trường lao động 4.0 còn rất nhiều.
Tính đến thời điểm hiện tại, kỹ năng nghề nghiệp của lao động Việt Nam chỉ đạt mức trung bình và thấp.
So với yêu cầu của các doanh nghiệp trong nước và khu vực.
Đáng chú ý, các kỹ năng mềm.
Như làm việc theo tổ nhóm.
Kỹ năng xử lý tình huống.
Làm việc trong môi trường đa văn hóa.
Lại rất hạn chế.
Chất lượng nguồn nhân lực của nước ta chỉ đạt 3,79 điểm.
Đứng 11 trên 12 nước châu Á tham gia xếp hạng.
Nhiều nhà đầu tư quốc tế đánh giá.
Kiến thức kỹ năng mà Việt Nam đào tạo trong các cơ sở giáo dục hiện nay.
Còn khoảng cách lớn so với nhu cầu mà họ cần.
Nói cách khác, Việt Nam đang cung cấp ra thị trường những sản phẩm về nhân công lao động dở dang.
Chưa hoàn chỉnh.
Khó khăn nhất thì có lẽ là cái năng lực liên quan đến cái tiếp cận liên quan đến công nghệ.
Cái thứ hai nữa là cái việc cái hệ thống đào tạo.
Hệ thống đào tạo kể cả doanh nghiệp hay là hệ thống đào tạo cơ bản nói chung của Việt Nam mình.
Thì cũng vẫn chưa thể đào tạo ra được những người lao động.
Mà người ta phù hợp được với cả thực tế sản xuất của công ty.
Dĩ nhiên là khi mà cái công việc giản đơn nó mất đi.
Thì nó sẽ phát sinh ra những cái công việc mới.
Thì đòi hỏi người lao động bây giờ nó phải có cái thay đổi về cái tư duy.
Đầu tiên là mình phải có cái tư duy để mình đáp ứng được những cái yêu cầu mới.
Cái thứ hai là mình phải học hỏi thêm những cái kinh nghiệm, những cái kỹ năng khác.
Theo em nghĩ là có đủ tự tin nếu mà được đào tạo bài bản.
Tại thời điểm hiện tại thì nếu mà đối với cái kỹ thuật như bây giờ thì cũng hơi khó.
Nguyên nhân chính để bây giờ là công nhân của mình so với các nước Đông Nam Á.
Trình độ nó còn thấp, đấy là do mọi người vẫn vấn đề học hỏi của mọi người vẫn còn thấp.
Cái vấn đề tiếp cận của mọi người có nghĩa là mọi người làm ở vị trí công việc nào.
Mọi người biết vị trí công việc đấy.
Để dịch chuyển được trong ASEAN, đã đến lúc lao động Việt Nam cần trau dồi các kỹ năng chuyên môn và kỹ năng mềm.
Đặc biệt là ngoại ngữ và khả năng ứng dụng công nghệ.
Cơ quan quản lý cần phối hợp với doanh nghiệp để đưa chương trình đào tạo sát với thực tế nhu cầu xã hội.
chủ động trong công tác kết nối với công nghệ
Với doanh nghiệp để giúp sinh viên có nơi thực tập, có việc làm tốt đúng nghĩa.
Thưa quý vị và các bạn, vấn đề vi phạm an toàn thực phẩm, kinh doanh hàng hóa đa cấp trái quy định.
Hay mở các cơ sở đào tạo lái xe chưa được cấp phép, đó là những vấn đề nóng mà người dân quan tâm.
Nhiều chính sách, văn bản đã được ban hành để chấn chỉnh những hành vi này.
Tính đến hết tháng 9 năm 2018, cả nước đã thanh kiểm tra hơn 400.000 cơ sở sản xuất.
Kinh doanh thực phẩm, phát hiện hơn 77.000 cơ sở vi phạm về an toàn thực phẩm.
Số vụ vi phạm đã xử lý là trên 24.600 vụ, trong đó phạt tiền khoảng hơn 21.000 cơ sở.
Với số tiền phạt hơn 42,4 tỷ đồng. Cục An toàn Thực phẩm thuộc Bộ Y tế cho biết.
Ngoài xử phạt hành chính, các cơ quan chức năng còn áp dụng hình thức xử phạt bổ sung và biện pháp khắc phục hậu quả.
Đình chỉ lưu hành sản phẩm đối với 195 cơ sở, yêu cầu 485 cơ sở có nhãn mác phải khắc phục.
Gần 4 cơ sở buộc phải tiêu hủy sản phẩm, tiêu hủy hơn 3.800 loại thực phẩm do không bảo đảm chất lượng an toàn thực phẩm.
Các nội dung vi phạm chủ yếu là vi phạm ghi nhãn, quảng cáo thực phẩm.
Thực phẩm không bảo đảm chất lượng, điều kiện vệ sinh cơ sở, không thực hiện phân bố sản phẩm theo quy định.
Chính phủ vừa ban hành Nghị định số 141/2018 NDCP sửa đổi, bổ sung một số điều của các nghị định quy định xử lý vi phạm pháp luật.
Trong hoạt động kinh doanh theo phương thức đa cấp.
Theo đó, nghị định này quy định phạt tiền từ 80 đến.
100 triệu đồng đối với tổ chức thực hiện một trong các hành vi vi phạm sau.
Yêu cầu người khác phải đặt cọc hoặc nộp một khoản tiền nhất định để được ký hợp đồng tham gia bán hàng đa cấp.
Yêu cầu người khác phải mua một số lượng hàng hóa nhất định để được ký hợp đồng tham gia bán hàng đa cấp.
Cho người tham gia bán hàng đa cấp nhận tiền hoặc lợi ích kinh tế khác từ việc giới thiệu người khác tham gia vào hoạt động bán hàng đa cấp.
Mà không phải từ việc mua bán hàng hóa của người được giới thiệu đó.